Trú tại phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, Trương Nhất Kỳ, Phạm Kỳ Nam, Ngô Văn Hoàng, Dương Ngọc Vương, Phạm Văn Cường và Nguyễn Trung Tân.
Mang hai cây dao dài, ba ống tuyếp sắt đón xe taxi đến dưới chân cầu Trà Khúc 2 thuộc phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Trương Nhất Kỳ và Phạm Kỳ Nam xông vào chém Nhân và một số người khác đang ngồi nhậu.
Hậu quả là anh Trần Văn Đại, bạn của Nhân bị chém đứt lìa cánh tay phải, anh Nhân bị thương tích nặng đang được cấp cứu tại bệnh viện.